Sẵn sàng hiến 4.000 m2 đất và số cây trồng trên đất đang cho thu hoạch có tổng trị giá tài sản lên tới 4 tỷ đồng để xây dựng đường, suối, phục vụ công trình dân sinh.
Hành động tưởng chừng khó tin nhưng lại có thật này là của lão nông Phùng Tiến Quang ở khu phố 2, phường Tiến Thành, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Bờ kè suối kiên cố, hai bên đường đi thoáng đãng rộng rãi và có cả đèn chiếu sáng ngay trước nhà.
Nhìn những thành quả này, ông Phùng Tiến Quang không khỏi cảm thấy vui mừng và thêm tin tưởng vào quyết định của mình cách đây một năm về trước. Thi công bắt đầu gọi là khởi công đến bây giờ là gần năm rồi, thế nhưng mà dựng đường lên thế này là tôi rất mừng rồi. Cái là tiến độ là.
Vừa mức chứ không phải là chậm chạp gì cả, các thứ cột đèn rồi dựng xong rồi tôi cũng thấy là vui, không có gì cả. Năm 2018, khi Ủy ban Nhân dân thành phố Đồng Xoài có chủ trương triển khai dự án.
Xây dựng bờ kè, đường đi và công viên hai bên suối Tà Bằng, đoạn thuộc khu phố 1 và khu phố 2 phường Tiến Thành.
Ông Quang đã không ngần ngại hiến 4 sào đất và chấp nhận chặt bỏ gần 300 cây cao su đang cho thu hoạch.
Giải phóng mặt bằng cho dự án đi qua khu vực đất của gia đình.
Tính theo giá trị, số tài sản mà gia đình ông Quang tự nguyện hiến lên tới gần 4 tỷ đồng.
Đó là còn chưa kể đến phần cây trồng trên đất vẫn đang cho thu hoạch hàng ngày.
Theo gương ông Quang, nhiều gia đình ở ven suối Tà Bằng.
Chủ động hiến phần đất của gia đình để dự án được tiến hành thuận lợi.
Theo đó, tổng diện tích đất mà các hộ dân hiến hiện nay là hơn 2 hectare với tổng giá trị trên 20 tỷ đồng.
Đây là hiệu ứng vô cùng tích cực trong việc thực hiện chủ trương xã hội hóa, nhà nước và nhân dân cùng làm.
Bản thân các hộ gia đình cũng thấy được cái việc làm của ông Quang là phải nói hết sức ý nghĩa.
Từ đó mà nó có cái sự loan tỏa trong cái cộng đồng của địa phương và nó cũng làm cái tiền đề tốt cho các cái cuộc vận động.
Tới đây ở các cái dự án mà chúng tôi thực hiện tiếp theo.
Với hành động cao đẹp của mình, vừa qua ông Phùng Tiến Quang vinh dự trở thành một trong 171 cá nhân tập thể tiêu biểu.
Vừa được Ủy ban nhân dân tỉnh Bình Phước tặng bằng khen trong phong trào học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.